các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo đại diện ban quản lý khu đô thị, vào thời điểm đó do không biết xe đang làm nhiệm vụ vì thấy xe tắt máy, không hú còi cũng như không có ai bên trong, đỗ lâu tại khu vực cấm nên mới xảy ra sự việc trên.
Sau khi khóa, bảo vệ vẫn đứng trực giám sát ngay cạnh xe. Khi thấy cư dân bị thương được đưa xuống, bảo vệ đã mở khóa ngay, không chậm trễ.
Việc khóa bánh những xe đỗ sai vị trí tại khu đô thị được ban quản trị do cư dân bầu thống nhất với ban quản lý để đảm bảo lưu thông thông thoáng, hành lang phòng cháy chữa cháy.
Đại diện ban quản lý khu đô thị cũng cho hay, đơn vị sẽ làm rõ kỷ luật nhân viên an ninh này.
Ban quản lý cũng gửi lời xin lỗi tới gia đình cư dân có người bị thương.
Hiện công an xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội đã nắm được thông tin về sự việc.
Sau vụ việc trên, phía ban quản lý cũng họp rút kinh nghiệm về việc của bảo vệ để nghiệp vụ linh hoạt hơn trong các trường hợp đặc biệt.
Mới đây, mạng xã hội lan truyền clip tại khu vực phố Hàng Buồm, Giao Hàng Đường, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Hai nữ du khách Tây mua ba quả dứa bị một người bán hàng rong hét giá 500.000 đồng.
Vì thấy giá quá cao, hai du khách Tây phản ứng mạnh, đòi người bán hàng rong trả lại tiền, nhưng người này không trả.
Theo đoạn video ghi lại, nữ du khách có phản ứng khá gay gắt, bực tức, thậm chí giật trái dứa và ném đồ bán hàng của người bán rong xuống đất.
Nhiều người xung quanh đến can ngăn đã tỏ ra phẫn nộ khi biết người bán hàng rong chặt chém 500.000 đồng cho bao quả dứa.
Họ yêu cầu người phụ nữ phải trả tiền cho du khách.
Thấy cãi vã, một người bảo vệ đứng cạnh đó đã ra hỏi han sự việc.
Tuy nhiên, khi người bảo vệ hỏi bán ba quả dứa mỗi quả bao nhiêu tiền, người bán hàng rong lại nói bán mỗi quả 50.000 đồng.
Sau đó người bảo vệ này đã đề nghị trả lại tiền cho hai du khách.
Vì hai nữ du khách gây áp lực đòi trả lại tiền và đề nghị từ người bảo vệ và người dân xung quanh, người bán hàng rong trên mới trả lại tờ 500.000 đồng.
Lấy lại được tiền, hai du khách trên bỏ lại bao quả dứa và rời đi.
Sau khi được đăng tải lên mạng xã hội, clip về vụ việc trên đã nhận được hàng trăm ngàn lượt xem, chia sẻ và bình luận.
Lãnh đạo quận Hoàn Kiếm cho biết, sau khi nhận được thông tin phản ánh từ cơ quan báo chí và các phương tiện truyền thông về vụ việc người bán hàng rong hét giá khách Tây 500.000 đồng cho ba quả dứa.
Ubnd và Công an quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo Công an phường Hàng Đào cử cán bộ phối hợp với các bên liên quan khẩn trương xác minh làm rõ.
Qua rà soát địa bàn, cơ quan công an xác định người phụ nữ bán hàng rong đang thuê trọ theo ngày trên địa bàn phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đơn vị đã xác minh người bán hàng rong trong video là bà NTT, sinh năm 1968, trú tại huyện Phúc Thọ.
Chiều ngày 29 tháng 4, bà T đã đến trình diện cơ quan công an. Hiện công an phường Hàng Đào đang lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Thực tế, câu chuyện du khách nước ngoài bị chặt chém khi du lịch tại Việt Nam không phải là mới mà xảy ra khá thường xuyên.
Như gần đây, câu chuyện hai vị khách Tây bị hét giá 4 chiếc bánh rán nhỏ với giá 50.000 đồng ở Hồ Gươm, Hà Nội được chia sẻ trên mạng đã thu hút nhiều sự chú ý.
Anh DT, người chứng kiến và đăng tải câu chuyện lên mạng xã hội cho biết, sự việc xảy ra vào chiều ngày 24 tháng 3 trước cổng vào cầu Thế Húc, phường Lý Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Lúc đó anh Tê đang đi dạo thì bắt gặp hai du khách nước ngoài đứng mua bánh rán với vẻ khó chịu và không hài lòng.
Anh đứng lại nghe, thấy người bán hàng nói bằng tiếng Anh với khách Tây rằng 2 đô la, khoảng 50.000 đồng.
Nhưng hai vị khách không đồng ý, muốn trả lại đồ và cho rằng túi bánh chỉ có giá 25 đồng.
Anh Tê cho hay người bán bánh rán sau đó vội dúi tiền thừa vào tay khách rồi bỏ đi, mặc cho họ đứng đó với vẻ mặt thất thần và không thoải mái.
Thế vậy anh đến hỏi chuyện hai vị khách Tây và được biết túi có 4 chiếc bánh rán nhỏ, người bán hàng rong ban đầu hét giá tới 100.000 đồng.
Sau một hồi tranh cãi qua lại, người này tính 50.000 đồng, nhưng cặp đôi du khách nước ngoài không đồng ý, họ muốn trả lại phần bánh đã mua, tuy nhiên người bán hàng vội trả tiền thừa rồi rời đi.
Khi anh Tê quay lại chất vấn và nhắc nhở về hành vi chặt chém, người bán bánh rán liên tục chối và nói 50.000 đồng nhưng khách chỉ trả 25.000 đồng.
Song anh khẳng định hai vị khách này cho biết họ đã phải mua 4 chiếc bánh rán nhỏ với giá 50.000 đồng.
Câu chuyện người bán bánh rán chặt chém khách Tây 50.000 đồng cho 4 chiếc bánh hiện gây tranh cãi trên mạng xã hội.
Nhiều ý kiến cho rằng sự việc trên làm ảnh hưởng xấu tới hình ảnh du lịch Hà Nội nói riêng và du lịch Việt Nam nói chung.
Trong chiều ngày 24 tháng 3, sau khi nắm được thông tin phản ánh từ mạng xã hội, Công an phường Lý Thái Tổ, Hoàn Kiếm, Hà Nội đã tiến hành xác minh.
Lực lượng xác minh xác định bà bán hàng rong là bà DTH, quê huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, hiện trú tại phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm.
Công an phường đã xử phạt 150.000 đồng về hành vi bán hàng rong của người này và yêu cầu cam kết không tiếp tục bán hàng rong trái quy định.
Trước đó ngày 15 tháng 3, mạng xã hội cũng lan truyền clip về việc du khách nước ngoài bị chặt chém túi táo nhỏ với giá 200.000 đồng trên phố Thị Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, bằng những biện pháp nghiệp vụ, Công an Kinh tế quận Tây Hồ và Công an phường Bưởi đã nhanh chóng tìm ra được danh tính người hàng rong.
Là bà BTL, quê xã Yên Hòa, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, hiện trú ở phường Phúc Xá, Ba Đình, và mời người này về trụ sở công an phường làm việc cùng với sự tham gia của công chức tư pháp hộ tịch của phường.
Trong quá trình làm việc, bà L đã thừa nhận hành vi ứng xử của mình không đúng, đồng thời bày tỏ sự hối hận và xin lỗi vì đã vô tình tạo hình ảnh không đẹp về Hà Nội đối với du khách nước ngoài.
Sau khi xác định rõ các lỗi vi phạm, Ubnd phường đã xử phạt hành chính 150.000 đồng đối với người phụ nữ này về lỗi bán hàng rong.
Ngày 27 tháng 4, đại diện Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội cho biết, đơn vị đang điều tra nguyên nhân tử vong của một nữ giới trong căn hộ chung cư tại khu đô thị thuộc phường Tây Mỗ.
Theo thông tin ban đầu, sơ bộ xác định thi thể đã tồn tại khoảng một năm và do hệ thống chung cư này xây kín, thế nên khó phát hiện. Thời điểm phát hiện, thi thể này đã khô lại.
Đại diện Công an quận Nam Từ Liêm xác nhận đang thụ lý vụ việc, đồng thời cho biết nội dung cụ thể sẽ được công bố khi có kết luận điều tra cuối cùng.
Chiều 26 tháng 4, ban quản lý tòa nhà cùng lực lượng chức năng phát hiện thi thể một nữ giới nằm trên ghế sofa trong tình trạng tử thi này đã khô.
Ban đầu, cơ quan chức năng xác nhận thi thể này chết vào khoảng tháng.
9 năm 2022.
Qua xác minh, căn hộ trên được một đôi nam nữ thuê ở năm 2022, dù được cho là qua đời từ tháng 9 năm 2022, thế nhưng tiền dịch vụ, thuê nhà, điện nước của căn hộ vẫn được thanh toán đúng hẹn.
Theo nguồn tin, cô gái là người Đồng Nai, gia đình đã thông báo mất tích nhiều năm qua thế nhưng không có thông tin.
Đến nay khi phát hiện thì con gái đã mất được gần 2 năm.
Theo cơ quan chức năng, bố mẹ người phụ nữ đã đến nhận con và cho biết con gái họ mua chung cư để ở.
Nhưng không biết mua ở đâu, gia đình suốt 2 năm nay vẫn đi tìm con.
Trước đó, mạng xã hội lan truyền ảnh chụp từ một số đoạn trao đổi trong nhóm cư dân của tòa nhà, cho biết khoảng tháng 5 năm 2022, hàng xóm đã nghe thấy tiếng cãi vã phát ra từ căn hộ trên.
Theo một số người dân, căn hộ trên khóa cửa nhiều năm. Một số thông tin cho rằng căn hộ này từ lâu đã không có ai ra vào.
Tuy nhiên, theo xác minh, 2 năm qua, các khoản tiền của căn hộ vẫn được thanh toán đầy đủ.
Hiện vụ việc đang gây thu hút dư luận và trên mạng xã hội.
Liên quan đến các vụ án chấn động gần đây là vụ Á Khôi 17 tuổi bị sát hại, phân xác phi tang xuống sông Hồng cách đây không lâu.
Mới đây nhất, sáng 26 tháng 4, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội PC02 vừa phối hợp với Viện Kiểm sát cung cấp.
Phòng Kỹ thuật Hình sự tiến hành thực nghiệm điều tra vụ án giết người phân xác nạn nhân xảy ra vào ngày 10 tháng 10 năm 2023.
Tại khu đô thị ở xã Đà Tốn, Gia Lâm, Hà Nội.
Buổi thực nghiệm có sự tham gia của luật sư Thơm.
Tại buổi thực nghiệm, bị can Tạ Duy Khanh đã diễn tả lại toàn bộ quá trình sử dụng hung khí sát hại nạn nhân.
Và phân xác ra làm nhiều phần, rồi cho toàn bộ các phần thi thể vào bên trong thùng xốp màu trắng, dùng băng dính dán kín lại.
Nạn nhân trong vụ việc là HIN, sinh năm 2006.
Trú tại Ba Đình, Hà Nội.
Theo luật sư Thơm, quá trình thực nghiệm, bị can diễn lại chi tiết, cụ thể từng thao tác phân xác nạn nhân cho vào thùng xốp.
Hành vi diễn tả của bị can phù hợp với lời khai của bị can, biên bản khám nghiệm tử thi, bản ảnh hiện trường.
Cùng các tài liệu chứng cứ khác được cơ quan điều tra thu thập được trong suốt thời gian vừa qua.
Kết quả điều tra đã xác định, ngoài hành vi sử dụng hung khí sát hại nạn nhân rồi phân xác vứt xuống sông Hồng.
Bị can còn có hành vi xâm phạm quyền sở hữu công dân, chuyển dịch tài sản của nạn nhân.
Các tài sản điện thoại, túi xách, đồ dùng cá nhân.
Như vậy, bị can Tạ Duy Khanh đã phạm hai tội giết người và cướp tài sản.
theo các điều 123, 168 Bộ luật hình sự.
Trong đó, tội giết người có khung hình phạt cao nhất đến tử hình.